Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người chết, một người bị thương vừa xảy ra tại xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum vào tối ngày hôm qua, 31 tháng 7.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô tải do tài xế Võ Kim Sơn trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Con Tum với xe mô tô do anh Aro điều khiển.
Chở theo sau là bà Y Kla và cháu ngoại tên A Vũ sinh năm 2014, tất cả cùng chú tại xã Đắc Si, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Hậu quả ông Aro và bà Ikla chết ngay tại chỗ, cháu A Vũ bị gãy chân, hiện đang được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan điều tra công an huyện Đắc Tô đang tiến hành điều tra của vụ việc.